Để tỏ lòng tri ân đối với các thương binh đã hy sinh một phần xương máu của mình cho nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Nhân kỷ niệm 71 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều hoạt động có ý nghĩa.
Để giảm bớt một phần nào khó khăn cho các đối tượng chính sách và người có công.
Trong hai cuộc kháng chiến hào hùng của dân tộc, thành phố Hồ Chí Minh đã có hàng chục vạn thanh niên, học sinh, sinh viên.
Đã xếp bút nghiên lên đường ra mặt trận và xuống đường đấu tranh trực diện với quân thù để giành lại vinh quang và nền độc lập cho Tổ quốc.
Đến nay, cuộc chiến tranh đã lùi xa hơn 41 năm, nhưng vẫn còn nhiều đối tượng chính sách và người có công đang còn khó khăn trong cuộc sống.
Trong đó còn nhiều đối tượng chưa được hưởng chế độ chính sách nào của nhà nước.
Để chia sẻ tỏ lòng tri ân với các thương bệnh binh, thành phố sẽ trích kinh phí khoảng 150 tỷ đồng để làm tay giả.
Chân giả cho các thương bệnh binh, hỗ trợ kinh phí.
Mua thẻ bảo hiểm y tế, xây dựng nhà tình nghĩa, phấn đấu hoàn thành trước Tết Nguyên đán năm.
2017. Hội đồng nhân thành phố có quyết nghị giao cho Ủy ban nhân thành phố chỉ đạo Sở Lao động Thương binh Xã hội phối hợp cùng các ngành chức năng, các quận huyện để khảo sát lại toàn bộ cái đối tượng mà cô chú là thương bệnh binh mà hiện nay là cần cái tay giả chân giả, để có cái hoạch trình là hội đồng thành phố là kỳ họp lần thứ ba, như là vào cuối năm nay, để cho có một cái thành phố có hỗ trợ phần kinh phí để phù hợp cho tất cả các chú làm cái tay giả chân giả được đẹp, bền và nhẹ.
Nhân dịp này, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với các ngành chức năng.
Ra soát lại các đối tượng chính sách để thành phố có chính sách hỗ trợ.
Đồng thời rà soát các đối tượng chưa được hưởng chế độ nào.
Để thành phố báo cáo với chính phủ để có hướng giải quyết.